Ông Phạm Ngọc Thủy, 41 tuổi, là quản đốc của công ty công nghệ Trang Sinh Việt Nam, đóng tại xã Thanh Phú, huyện Vĩnh Cửu. Thời điểm đó ông Thủy vừa ra tới cổng công ty thì hai bên tranh cãi qua lại.
Sau đó nghi can đã dùng dao chém vào cổ và mang tai của ông Thủy.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng vị quản đốc đã tử vong.
Gây án xong, Dũng tới công an đầu thú, hiện công an đang xác minh động cơ gây án của đối tượng.